Hàng năm, dịch sởi chủ yếu bùng phát vào mùa đông xuân, nhưng năm nay, tại thời điểm này.
Vẫn đang xuất hiện nhiều trường hợp mắc sởi tại Hà Nội và một số tỉnh khác.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận gần 500 trẻ bị mắc sởi và hầu hết là.
Các trẻ đều chưa được tiêm chủng. Đặc biệt trong thời gian gần đây có những ngày khoa.
Truyền nhiễm của Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận từ 10 đến 12 ca trẻ mắc sởi phải nhập viện.
Theo các bác sĩ, bệnh sởi có nhiều biến chứng như viêm phổi, viêm giác mạc, viêm tay giữa.
Viêm màng não có thể gây nguy hiểm nếu không được chăm sóc điều trị đúng cách, đặc biệt là.
Ở trẻ nhỏ dưới 9 tháng, người suy giảm miễn dịch hoặc có những bệnh mãn tính khác. Vì vậy.
Khi trẻ mắc sởi, các bậc phụ huynh nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để khám và tư vấn.